Sau khi lực lượng công an tỉnh Đồng Nai triệt phá băng nhóm giang hồ chuyên thu tiền bảo kê ven khu công nghiệp Thạnh Phú.
Nhiều nạn nhân là tiểu thương buôn bán đã đến cơ quan công an để trình báo.
Và trong khi đó thì đến sáng ngày 6 tháng 5, Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 10 đối tượng trong băng nhóm do Lý Thị Loan.
Còn gọi là Loan Cá cầm đầu.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng.
Trong đó có rất nhiều cục tiền lẻ được xác định của băng nhóm này mới cưỡng đoạt từ những người buôn bán hàng hóa.
Các mặt hàng như rau, trái cây, tôm cá khu vực ven khu công nghiệp Thạnh Phú. Nếu như mà thu theo ngày thì là 20.000, 30.000, có khi 50.000. Thu theo tháng thì có người phải bị thu là 1 triệu đến 1,5 triệu. Nếu như mà không thu, không đóng tiền thì chúng sẽ không cho mua bán ở tại vị trí đó. Có những trường hợp mà chúng tôi bí mật, chúng tôi quay phim được là đối tượng nó đánh luôn cả người tiểu thương đó khi mà họ không đồng ý giao tiền, và chúng tôi dùng những cái vũ lực để.
Ngay sau khi các đối tượng băng nhóm giang hồ này bị bắt giữ.
Nhiều người kinh doanh tại khu vực ven khu công nghiệp Thạnh Phú đã đến cơ quan công an.
Để tố cáo về những thủ đoạn và hành vi thu tiền bảo kê trong thời gian dài của các đối tượng.
Ngoài thu tiền bảo kê các hộ kinh doanh buôn bán, băng nhóm giang hồ này còn thực hiện cho vay nặng lãi.
Đòi nợ thuê ở huyện Vĩnh Cửu và thành phố Biên Hòa.
Bước đầu các đối tượng bị bắt đã thừa nhận hành vi của mình.
Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.